Dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân diễn ra vào sáng nay 17 tháng 11 tại phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ sự vui mừng vì hàng năm được chung vui ngày hội này với bà con phường Điện Biên.
Thủ tướng cho rằng sự kiện này có ý nghĩa rất quan trọng, nhất là trong bối cảnh mới, chỉ có sức mạnh đại đoàn kết mới có thể giúp chúng ta vượt qua những thiên tai biến cố của đất nước.
Nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của Đảng, sự đoàn kết thống nhất đã lan tỏa trong nhân dân, cán bộ lãnh đạo phường có uy tín với nhân dân, Thủ tướng nêu rõ phường Điện Biên luôn giữ đoàn kết trên dưới một lòng.
Mọi việc đều bàn bạc thống nhất, hành động quyết liệt để thực hiện chủ trương mà thành phố, quận đề ra. Đây là điều đáng mừng vì phường là cấp cơ sở làm việc, liên quan trực tiếp với người dân, chính quyền cơ sở mạnh thì thành phố mới mạnh, trung ương mới mạnh.
nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của đất nước nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của đất nước chính quyền cơ sở mạnh thì thành phố mới mạnh trung ương mới mạnh
nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của đất nước nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của đất nước chính quyền cơ sở mạnh thì thành phố mới mạnh trung ương mới mạnh
Thủ tướng đặt câu hỏi là chúng ta phải làm gì để xứng đáng với sự tin yêu của nhân dân, của Đảng đối với cấp cơ sở. Không bao giờ để mất đảng ta, mất chế độ chúng ta. Thủ tướng đề nghị cán bộ, đảng viên trên địa bàn phường tiếp tục nêu gương để nhân dân tin yêu, tín nhiệm hơn, cần quan tâm tổ chức tốt Đại hội Đảng cấp cơ sở vào năm 2020 để có phong trào tốt, lựa chọn cán bộ tốt. Tiếp.

thủ tướng đề nghị cán bộ đảng viên trên địa bàn phường tiếp tục nêu gương để nhân dân tin yêu tín nhiệm hơn
Các cháu học giỏi, gia đình văn hóa tiêu biểu.